Nhằm chia sẻ với các bệnh nhân mắc bệnh phong tại làng Phong Quả Cảm, tỉnh Bắc Ninh.
Hội Cứu trợ Phong Hà Lan đã đồng hành giúp đỡ hàng trăm bệnh nhân phong trên cả nước đi lại.
Tự tin hòa nhập với cộng đồng thông qua việc tặng chân giả cho các người bệnh.
Đã 82 tuổi đời và có 64 năm sống chung với căn bệnh phong, hành hạ cả về thể xác và tinh thần.
Nên hơn ai hết, bà Nguyễn Thị Tý hiểu được những việc làm cao đẹp mà những người tàn tật như.
Anh Nguyễn Văn Thẩm mang đến cho mình. Hoàn cảnh chúng tôi bệnh tật cho nên là khó khăn nhiều mọi mặt đấy. Tôi chưa cho chúng tôi cái chân đấy là chúng tôi sướng rồi, là được đi lại được. Còn ngày xưa thì không đi lại.
Cũng như bà Tý, ông Nguyễn Trọng Kỳ cũng đã bị di chứng của căn bệnh phong dẫn đến co quắp tay.
Và cụt chân hàng chục năm nay.
Nhưng nhờ sự đồng hành, sẻ chia của Hội Cứu trợ Phong Hà Lan.
Hàng chục năm nay, ông đã có được chiếc chân giả để đi lại, giao tiếp với mọi người.
Và ngày hôm nay, chiếc chân cũ của ông đã được thay bằng chiếc chân mới. Các anh sang đây là làm chân giả cho các cụ với lại các anh nhiệt tình là vui tươi lắm. Không.
Động viên các cụ cứ hỏng đâu thì lại bảo là chúng cháu sai, chúng cháu lại sửa lại cho, kể cả giày cái gì, hai dây quai đấy. Các anh ấy là liền là quý bệnh nhân lắm, gọi là tay bắt vật mực luôn đấy, trông nó xa đã hỏi rồi gọi là. Bản thân mình là cũng người cũng bị cụt chân mà, thế năm ra là mình biết cái điều kiện khó khăn của những người cụt chân ấy. Nên ra mình đi làm cái nghề này, đi giúp các cụ làm cái chân này mình vui lắm. Đối với bệnh nhân phong thì việc là làm này thì ý nghĩa không thể nói hết được.
Tại vì người lành thì có thể là người ta đi ra những cái trung tâm làm chân giả.
Người ta làm được cái chân nhưng mà người phong thì không thể đi được.
Không đi được, thứ nhất là cái là mình đi người ta cũng chưa thực sự hòa đồng.
Thứ hai là về kinh phí, thứ ba nữa là về để mà di chuyển một người bệnh nhân phong tàn tật.
Để đi mà làm một cái chân giả thì rất là khó khăn.
Được Hiệp hội Cứu trợ Phong Hà Lan thì thường xuyên đến tận nơi để làm cho bệnh nhân.
Thì tôi cũng cảm thấy vui lắm.
Một tổ chức thiện nguyện được thành lập từ năm 1997 nhằm giúp đỡ những bệnh nhân phong trên cả nước.
Đến nay, Hội Cứu trợ Phong Hà Lan đã liên tục đồng hành, giúp đỡ được hàng trăm bệnh nhân phong.
Trên cả nước đi lại, tự tin hòa nhập cộng đồng.
Đặc biệt là hội đã đào tạo và sử dụng chính những người khuyết tật tham gia làm thành viên.
Điều này không chỉ mang ý nghĩa nhân văn mà còn giúp chính những bệnh nhân phong dễ đồng cảm và sẻ chia hơn.
Khi trong xã hội hôm nay vẫn còn không ít người kỳ thị với căn bệnh này.